Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can 5 đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề hoạt động quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở Đắk Lắk.
Với số tiền giao dịch mỗi tháng trên 20 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị khởi tố cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài cá độ bóng đá, đường dây này còn tổ chức ghi số đề cho các con bạc khi có nhu cầu.
Mỗi tháng đường dây này giao dịch với các con bạc trên 20.
Tỷ đồng. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 60 triệu đồng.
Chiếc điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá và ghi số đề.